Mở đầu là thông tin từ Quảng Trị, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Trị vừa phối hợp với các lực lượng chức năng có liên quan.
Bắt giữ hai đối tượng khi đang vận chuyển 10 kg ma túy đá trên quốc lộ 9 thuộc địa phận xã Đắc Rông, huyện Đắc Rông.
Cụ thể vào khoảng 4 giờ ngày 12 tháng 1, tổ tuần tra kiểm soát thuộc trạm cảnh sát giao thông Đắc Rông.
Phòng Cảnh sát giao thông Công an tỉnh Quảng Trị phát hiện xe ô tô do Nguyễn Đình Hưng.
chú huyện Cam Lộ điều khiển có biểu hiện nghi vấn nên đã dừng xe để kiểm tra.
Qua kiểm tra phát hiện tại ghế trước của người khách là Phan Văn Trường, chú huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị.
Có một bọc ni lông chứa nhiều gói màu vàng nghi là ma túy đá có trọng lượng khoảng 10 kg nên đã tiến hành khống chế đối tượng.
Bước đầu Trường khai nhận vận chuyển thuê số ma túy này cho một người khác với tiền công 7 triệu đồng.
Trước tình hình tội phạm ma túy trên tuyến biên giới diễn ra phức tạp với nhiều thủ đoạn tinh vi.
Nhất là vào dịp cuối năm. Thời gian qua, lực lượng công an xã và đồn biên phòng Triềng Khương.
Huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La đã tăng cường phối hợp.
Triển khai nhiều biện pháp đấu tranh nhằm bảo vệ sự bình yên và hạnh phúc cho nhân dân.
Tại bản Liên Hồng, xã Triềng Khương, huyện Sông Mã, đồn biên phòng Triềng Khương phối hợp với các lực lượng chức năng.
Phá chuyên án bắt giữ đối tượng Nguyễn Xuân Tung, sinh năm 1977, trú tại xã Triềng Khương.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ 2.400 viên ma túy tổng hợp, khoảng 320 gam nhựa thuốc phiện.
Và một số tăng vật liên quan. Đây là một trong nhiều vụ án đồn biên phòng Triềng Khương.
Phối hợp với các lực lượng công an xã phát hiện bắt giữ. Khó khăn đấy trong quá trình đấu tranh ấy là các đối tượng khi mà giao dịch với nhau bằng qua mạng Zalo, Facebook này, hẹn gặp nhau.

Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an và đồn biên phòng Triềng Khương đã thu thập được nhiều thông tin có giá trị về các đường dây mua bán ma túy từ bên kia biên giới vào nội địa.
Và các điểm mua bán, sử dụng trái phép ma túy trên địa bàn, phục vụ triệt phá thành công nhiều vụ án. Năm
Hai mươi một, đồn biên phòng Triềng Khương và công an xã đã trực tiếp và phối hợp bắt giữ 22 vụ, 27 đối tượng phạm tội về ma túy, thu giữ tang vật gồm gần 3.400 gam hồng phiến.
Gần 300 g heroin.
Gam thuốc phiện, trên 20 triệu đồng tiền Việt Nam và nhiều tang vật liên quan khác. Chúng tôi.

Nhưng cán bộ chiến sĩ công an và bộ đội biên phòng nơi đây luôn chắc tay súng, sẵn sàng đấu tranh không khoan nhượng với tội phạm ma túy, góp phần thực hiện tốt công tác đảm bảo an ninh trật tự vùng biên, bảo vệ vững chắc chủ quyền an ninh biên giới quốc gia.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng vừa tiến hành phá chuyên án và bắt giữ đối tượng Ngô Hoàng Phúc, trú tại quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng, là đối tượng cầm đầu đường dây cho vay lãi nặng.
Bước đầu, đối tượng khai nhận số tiền cho vay lên đến hàng tỷ đồng.
Từ tháng 4 năm 2021 đến thời điểm bị phát hiện, Phúc đã đứng ra cho nhiều người dân trên địa bàn thành phố Đà Nẵng vay lãi nặng với số tiền hàng tỷ đồng.
Đối tượng mà Phúc hướng đến chủ yếu là các tiểu thương ở các chợ và người lao động.
Ngày 12 tháng 1, khi Phúc đang đi thu tiền con nợ thì bị bắt quả tang. Khám xét khẩn cấp tại nhà đối tượng, lực lượng công an thu giữ nhiều tài liệu vật chứng và số tiền hơn 700 triệu đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hải Châu đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Ngô Hoàng Phúc để tiếp tục điều tra mở rộng chuyên án.
Chỉ sau 3 ngày gây án, hai đối tượng là A Sũ 17 tuổi và A Thâu 18 tuổi cùng trú tại xã Vinh Quang, thành phố Kon Tum đã lần lượt bị lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố Kon Tum, tỉnh Kon Tum bắt giữ cùng về tội danh trộm cắp tài sản.
Lợi dụng lúc gia chủ đang.
Ngủ, hai đối tượng bịt kín mặt phá khóa đột nhập, phá hủy hai camera và lấy đi tổng tài sản trị giá gần 40 triệu đồng.
Được biết, A Thâu vừa mãn hạn tù hồi tháng 11 năm 2021 sau khi chấp hành hình phạt 8 tháng tù giam về tội danh trộm cắp tài sản.
Còn A Sũ trước đó cũng đã bị cơ quan công an khởi tố trong một vụ trộm cắp tài sản khác.
Tham gia mừng tân gia rồi rủ nhau tụ tập để đánh bạc, 11 đối tượng đã bị công an huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn bắt quả tang.
Công an huyện Hữu Lũng phối hợp với công an xã Sơn Hà đã phát hiện bắt quả tang 11 đối tượng đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa tại nhà của Nguyễn Thị Vân.
Trú tại xã Sơn Hà, huyện Hữu Lũng. Tăng vật thu giữ tại chỗ là nhiều dụng cụ để đánh bạc, 11 điện thoại di động và gần 56 triệu đồng.
Cho đến khoảng 1 giờ 30 phút rạng sáng nay, đám cháy được dập tắt hoàn toàn, ước tính thiệt hại khoảng 200 triệu đồng.